Một vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng vừa xảy ra vào đêm ngày 21 tháng 9 tại xã Minh Tân, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Khiến cho 5 người thiệt mạng và 3 người hiện nay đang phải cấp cứu.
Thông tin trên báo Tuổi Trẻ, Chủ tịch UBND xã Minh Tân cho biết vào đêm Trung thu, tức là vào tối qua.
Một nhóm thanh niên đi xe máy qua địa bàn xã Minh Tân đã xảy ra tai nạn giao thông.
Thông tin ban đầu ghi nhận có 8 thanh niên đi trên 4 chiếc xe máy chạy ngược chiều đã xảy ra vụ tai nạn.
Theo một nhân chứng, nhóm thanh niên trên đi trên nhiều xe máy chạy với tốc độ cao trên đường Dặng Phi Lao Phương Xá thì đã xảy ra vụ tai nạn.
Tại hiện trường có ba xe máy vỡ vụn.
Vào lúc 7 giờ sáng ngày hôm nay, ông Sơn cho biết thêm là có một người tử vong trong vụ tai nạn xảy ra vào đêm ngày 21 tháng 9.
Như vậy là vụ tai nạn đã làm 5 người tử vong và 3 người đang cấp cứu.
Mặc dù mới 16 tuổi, đang bị công an thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú về hành vi trộm cắp tài sản.
Nguyễn Hữu Đồng ở xã Kim Lũ, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội lại tiếp tục trộm cắp xe máy.
Qua công tác tuần tra, ngày 17 tháng 9, công an huyện Yên Phong phát hiện Nguyễn Hữu Đồng đang điều khiển chiếc xe SH không có biển kiểm soát có biểu hiện nghi vấn.
Quá trình đấu tranh, Đồng khai nhận đã trộm cắp chiếc xe SH tại địa bàn phường Đông Ngàn, thị xã Từ Sơn.
Do ham chơi game, cần tiền tiêu xài cho nên vào các buổi trưa, buổi chiều, Đồng cùng đồng bọn thường đi lang thang trên đường để tìm tài sản sơ hở.
Đồng bọn cảnh giới bên ngoài, còn Đồng trực tiếp đạp gãy khóa cổ và đẩy xe về huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội để tiêu thụ.
Với thủ đoạn như trên, từ tháng 5 năm 2021 cho đến nay, Đồng cùng đồng bọn đã gây ra 10 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện Yên Phong và thị xã Tử Sơn.
Đối tượng Vi Trần Quốc Bảo sinh năm 1994.
Lâm đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Khi biết chị Nguyễn Thị Phương Hà kinh doanh tại nhà và hiện nay đang ở một mình cho nên Bảo đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Vào khoảng 14 h ngày 20 tháng 9, Bảo mang theo dao nhọn, băng keo và dây rút điều khiển xe mô tô đến nhà của chị Hà, giả vờ làm khách mua hàng.
Khi chị Hà mở cửa thì đối tượng đã dùng dao nhọn khống chế rồi chói tay dán miệng nạn nhân.
Cướp được 900.000 đồng, sau đó lên xe tẩu thoát.
Ngay sau đó nạn nhân đã trình báo sự việc với cơ quan công an.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cho đến sáng ngày 21 tháng 9, Công an thành phố Bến Tre đã xác định và bắt giữ được thủ phạm gây án là Vi Trần Quốc Bảo.
Thưa quý vị, với hành vi là dùng thủ đoạn gian dối lừa nạn nhân góp tiền mua bán lợn và bò với số lượng lớn bán cho khách.
Chiếm đoạt tổng số tiền là 33 tỷ 700 triệu đồng.
Nguyễn Thị Hồng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế khởi tố bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để tạo được lòng tin, Hồng cam kết sẽ trả lãi và chia lợi nhuận theo ngày cho nạn nhân.
Tin lời đối tượng, nạn nhân đã góp 6 tỷ đồng và cho vay 27 tỷ 700 triệu đồng.
Tổng số tiền đối tượng chiếm đoạt là 33 tỷ 700 triệu đồng.
Số tiền này đối tượng không dùng vào việc kinh doanh mua bán lợn bò.
Mà dùng hết vào việc chung tiền cho khách thắng số đề, chi trả tiền lãi và lợi nhuận cho nạn nhân mua hai căn nhà ở.
Giữa đối tượng Nguyễn Thị Hồng và nạn nhân nhiều lần giao nhận tiền nhưng không viết giấy ký nhận, chỉ xác nhận qua tin nhắn điện thoại.
Qua quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã làm rõ hành vi của đối tượng Nguyễn Thị Hồng đủ yếu tố cấu thành tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Làm thủ tục cấp khống 17 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Rồi dùng những sổ đỏ này thế chấp ngân hàng và chuyển nhượng cho nhiều người để chiếm đoạt tiền.
Công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Phan Ngọc Phương.
Sinh năm 1970, trú tại ấp Bình Hưng 1, xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Về các hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, Phan Ngọc Phương là nhân viên địa chính xã Bình Thủy.
huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Trong thời gian từ tháng 10 năm 1998 đến 2014, lợi dụng chức năng nhiệm vụ được giao trong việc làm thủ tục cấp mới.
Cấp đổi, cấp chuyển nhượng, cho tặng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, Phương đã làm thủ tục cấp 17 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Không thuộc quyền quản lý sử dụng, cấp giấy khống cho Phương và những người thân trong gia đình.
Sau đó Phương sử dụng các giấy chứng nhận quyền sử dụng đất này để gian dối thế chấp vay vốn ngân hàng.
Quỹ tín dụng và làm thủ tục chuyển nhượng quyền sử dụng đất cho ba người dân để chiếm đoạt số tiền trên 3,1 tỷ đồng.
Ngoài ra, Phương còn nhận làm thủ tục chuyển nhượng quyền sử dụng đất cho người dân, nhưng không làm thủ tục chuyển nhượng mà làm thủ tục cấp mới.
Cấp đổi không đúng số thửa đất chuyển nhượng rồi chiếm đoạt số tiền thuế chuyển nhượng.
Giữa lúc toàn tỉnh Kiên Giang đang giãn cách xã hội để phòng chống dịch bệnh theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thì 8 người là đàn ông và phụ nữ cùng ngụ tại xã Bình An.
Huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang đã tụ tập tại một căn nhà bỏ hoang để chơi đánh bạc ăn tiền.
Trong lúc các con bạc đang say sưa sát phạt lẫn nhau thì bị công an ập vào và bắt quả tang.
Vào ngày 21 tháng 9, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang đã tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với 8 đối tượng.
Với số tiền là 101,5 triệu đồng về hành vi đánh bạc trái phép, không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Và hành vi không thực hiện biện pháp bảo vệ cá nhân đối với người có nguy cơ mắc dịch bệnh theo hướng dẫn của cơ quan y tế.
Trước đó vào chiều ngày 1 tháng 9 tại một ngôi nhà bỏ hoang thuộc ấp Minh Phong, xã Bình An, huyện Châu Thành.
Nhiều đối tượng đã tụ tập đánh bạc với hình thức lắc tài xỉu ăn tiền thì bị lực lượng công an ập vào và bắt quả tang.
Tại hiện trường, công an đã tạm giữ 8 người, một bộ tài xỉu và số tiền là 17 triệu đồng, bao gồm cả trên người đối tượng.
Bảy xe máy và một số tăng vật khác có liên quan.
Một tài xế thuê người lái xe cứu thương chở 6 người về quê ở Nghệ An, Hà Tĩnh, khi qua chốt kiểm soát dịch ở Đồng Nai thì bị phát hiện.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng Đoàn Mạnh Thắng, 49 tuổi.
Ngụ phường Xuân Thanh, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai và Trương Đình Cường, 26 tuổi, ngụ thành phố Dĩ An, Bình Dương.
Về hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Ngày 20 tháng 9, công an huyện Xuân Lộc phát hiện một xe cấp cứu thả 6 người xuống gần chốt đèn đỏ.
Ngã ba giữa quốc lộ 1A và đường Bảo Hòa, ấp Chiến Thắng, xã Bảo Hòa, rồi quay đầu chạy về hướng thành phố Long Khánh.
Nghi ngờ số người trên đi từ vùng dịch về nên công an xã Bảo Hòa đã phối hợp với trạm y tế xã yêu cầu khai báo y tế.
Qua đó phát hiện nhóm người này đi từ vùng dịch tp hcm về quê nên giữ lại xác minh.
Qua làm việc, lái xe cấp cứu là Đoàn Mạnh Thắng thừa nhận đã thỏa thuận với Trương Đình Cường.
Lợi dụng xe cấp cứu được giao quản lý để chở 6 người qua chốt kiểm soát dịch với giá 2 triệu đồng.
Công an huyện Xuân Lộc đã lập biên bản đối với Thắng và Cường về các hành vi vi phạm quy định pháp luật.
Đồng thời, lực lượng chức năng yêu cầu Trương Đình Cường đưa 6 người trở lại nơi xuất phát.
Kiểm tra ô tô có biểu hiện nghi vấn, công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình đã phát hiện 1.000 que test COVID-19.
Không có hóa đơn chứng tử nguồn gốc.
Vào ngày 20 tháng 9, qua công tác tuần tra kiểm soát địa bàn, công an thành phố Tam Điệp đã phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát.
E 11684 đỗ tại vỉa hè thuộc đường Chi Lăng, thôn Tân Nam, xã Quang Sơn, thành phố Tam Điệp có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra hành chính, phát hiện trên xe có chở 200 hộp đựng que test nhanh covid mười chín.
Tổng số 1.000 que test do nước ngoài sản xuất.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe Đinh Ngọc Dũng trú tại phường.
Thanh Xuân Bắc, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Của số que test nhanh covid mười chín và khai nhận vận chuyển thuê số que test nhanh covid mười chín từ thành phố Hà Nội.
Về thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Hiện công an thành phố Tam Điệp đang hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý vụ việc theo đúng quy định của pháp luật.
Mới đây, Công an thành phố Cần Thơ đã tống đạt quyết định xử phạt Nguyễn Kim Nguyên, 25 tuổi.
Về hành vi sử dụng mạng xã hội cung cấp nội dung sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín.
Của cơ quan, tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an thành phố Cần Thơ phát hiện Nguyên dùng tài khoản Facebook mang tên Nguyễn Thường Ngã.
Tham gia bình luận bằng lời lẽ vu khống xúc phạm uy tín danh dự của lực lượng làm nhiệm vụ.
Phòng chống dịch Covid 19 trên nhiều tài khoản Facebook cá nhân khác.
Những bình luận của Nguyên hoàn toàn sai sự thật, đã gây hoang mang trong nhân dân.
Ảnh hưởng kết quả phòng chống dịch của thành phố.
Qua vụ việc trên, công an thành phố khuyến cáo người dân cần tỉnh táo sáng suốt khi tham gia mạng xã hội.
Tuyệt đối không bình luận về những thông tin không rõ nguồn gốc, thông tin sai sự thật.
Chiều ngày 21 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm xác nhận đã nhận đơn tố cáo.
Của ông Huỳnh Minh Hưng, tức ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, tố cáo một nhân vật live stream gây tranh cãi.
Về minh bạch từ thiện, liên tiếp nhiều nghệ sĩ đồng loạt thực hiện công khai chứng từ.
Cũng như mạnh dạng khiếu kiện các đối tượng vì cho rằng là đã bị vu khống, ăn chặn tiền quyên góp.
Vậy thì căn cứ pháp lý ra sao để hỗ trợ thực hiện và bài toán dư luận sau khi phải đối mặt là gì?
Ghi nhận của Sáng Phương Nam.
Sau khi xác nhận cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm tiếp nhận đơn tố cáo của mình.
Ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng đã lên tiếng về quyết định này.
Trong tháng 7, một nhân vật livestream trên mạng xã hội cho rằng.
Ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng đã biển thủ 96,8 tỷ đồng trong tài khoản kêu gọi từ thiện năm 2000.
Do đó, phía ca sĩ này tập hợp chứng từ gửi lên công an tp Hcm tố cáo hành vi vu khống của nhân vật kia.
Tôi hiên ngang ở đây và chờ đợi tất cả mọi thứ để lấy lại tất cả những gì danh dự uy tín.
Vì tôi thấy hiện nay.
Rất là nhiều người bị yếu bóng vía, bị dẫn dắt, bị lôi cuốn theo.
Rồi comment tất cả những người đó.
Thực sự là yêu bốn phía thật.
Tất cả những chứng cứ về công việc thiện nguyện, về sổ sách của tôi đủ hết ở những đợt trước.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm cũng xác nhận.
Đã có nhiều nghệ sĩ gửi đơn tố cáo nhân vật livestream trong câu chuyện.
Liên quan vấn đề bôi nhọ danh dự nhân phẩm.
Mới đây nhất, trong buổi công bố sao kê từ thiện miền Trung.
Ca sĩ Thủy Tiên và chồng là Công Vinh cũng hoàn thành đơn kiện.
Để yêu cầu xin lỗi và được bồi thường tổn thất uy tín.
Cũng vì những nhận định khuất tất tiền quyên góp.
Là những giấy tờ này, những sao kê này sẽ là bằng chứng chúng tôi gửi đến cơ quan chức năng và cơ quan cảnh sát.

Một người chưa bị coi là có tội khi chưa có phán quyết của tòa án.
Vậy thì trong trường hợp này chưa có một cơ quan nào phán quyết rằng là.
Việc đi làm từ thiện cá nhân.
Việc chạy ở ngoài đường để đi làm từ thiện cá nhân.
Là vi phạm pháp luật.
Và bất cứ một hành động nào không được coi là.
Vi phạm pháp luật mà bị tố cáo và vu khống rằng là vi phạm pháp luật.
Hoàn toàn có thể vi phạm vào quy định của Bộ luật Hình sự về tội vu khống.
Đã không có tôn trọng cái nguyên tắc suy đoán vô tội.
Những cái người mà đã không có chứng cứ đưa ra những cái quy chụp.
Thậm chí đưa ra những cái con số rất nguy hiểm.
Ảnh hưởng rất lớn đến cuộc sống hàng ngày.
Của những cái người đang đi làm từ thiện như là Thủy Tiên.
Hay là Công Vinh hay là những người khác.
Hoàn toàn có thể bị xem xét bằng tội hình sự, ở đây là tội vu khống. Theo.
Khi những chứng từ quan trọng về các thu chi tài khoản từ thiện nói trên.
Vẫn đợi kết quả điều tra của cơ quan chức năng, công ty kiểm toán.
Thì bài toán hiệu ứng dư luận đang được đặt ra cho nghệ sĩ.
Bài học từ ồn ào tương tự xảy ra với nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh đầu năm nay là một điển hình.
Đến nay vẫn chưa có kết luận về mặt pháp lý.
Hành động giải ngân chậm của Hoài Linh là vi phạm pháp luật hay không.
Song quá trình giải quyết khủng hoảng truyền thông thiếu thận trọng.
Chưa chân thành trong lời xin lỗi, đã tổn hại không nhỏ đến hình ảnh và thương hiệu cá nhân.
Do đó, nếu sự cương quyết của ekip nghệ sĩ không đủ khéo léo với cảm xúc khán giả.
Duy ý chí thách thức thì dễ dẫn đến hệ lụy giống như trường hợp của nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh.
Bởi vì là các anh các chị nghệ sĩ thì đang là một cái tấm gương rất là sáng cho các cái bạn fan hâm mộ noi theo.

Để mình phải có trách nhiệm hơn.
trong quá trình giải quyết khủng hoảng truyền thông thiếu thần trọng
Chứ không phải là mình cố tình theo cái kiểu là cố đấm ăn xôi để tự bảo vệ cái sai của mình như vậy.
Cái đó nó sẽ gây ra một cái hệ lụy rất là xấu về sau này.
Không chỉ nghệ sĩ mà nhiều cá nhân khác cũng có gửi đơn tố cáo nhân vật livestream này.
Về hành vi xúc phạm danh dự nhân phẩm liên quan nhiều phạm trù khác nhau, không chỉ về quyên góp từ thiện.
Được biết do nhân vật này có địa chỉ thường trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nên cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm có thẩm quyền điều tra giải quyết tin tố giác tội phạm.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật trong các bản tin sau.
Quý vị thân mến, khi nhiều địa phương dần nới lỏng giãn cách xã hội.
Thì việc xây dựng kịch bản hoạt động vận tải hành khách.
Trở lại đang được các bến xe khách triển khai đồng loạt.
Kịch bản này sẽ giúp đưa vận tải hoạt động trở lại một cách an toàn nhất.
Đảm bảo ở cấp độ dịch thế nào cũng sẽ có biện pháp tương ứng phù hợp nhất.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại các bến xe ở Hà Nội.
Sau một thời gian dài Hà Nội giãn cách xã hội.
Thì hoạt động vận tải cũng đã ngừng hoạt động trong một thời gian khá là lâu.
Và theo như ghi nhận của chúng tôi.
Thì ngay trong ngày đầu tiên Hà Nội nới lỏng các hoạt động xã hội.
Thì các lái xe ở rất nhiều các bến xe đã đến khu vực bến.
Và kiểm tra cũng như là bảo dưỡng lại các phương tiện của mình.
Vì rất có thể trong thời gian tới.
Thì những xe khách này sẽ được hoạt động trở lại.
Xe của mình là từ ngày thực hiện giãn cách.
Xe mình là phải nghỉ.
Tính đến nay nó phải mất độ khoảng tầm 2-3 tháng rồi.
Vì trước khi giãn cách.
Mình đã phải nghỉ rồi thì nó cũng không có khách.
Thế bây giờ mình đỗ lâu quá.
Không sử dụng thì là điện nó hao thì nó hết.
Thì nghe tin là chuẩn bị được hoạt động lại.
Thì mình ra mình sạc lại điện đóm nào kia cho nó hoạt động lại.
Kiểm tra xe cộ cho nó cẩn thận.
Để mình chuẩn bị lúc nào được hoạt động thì mình hoạt động.
Các lái xe tỏ ra khá háo hức và sốt ruột để lại được chạy xe.
Còn các bến thì cũng đã chủ động lên các phương án dự phòng cho các tình huống cụ thể.
Trong đó ba kịch bản được tính đến.
Và lên phương án cụ thể.
Đó là hoạt động ở mức 30%, 50% và hoạt động bình thường.
Tùy thuộc vào tình hình dịch bệnh ở các địa phương.
Ở điểm đến và điểm đi của các tuyến.
Bên cạnh đó, công tác đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch.
Cũng đã được lên kế hoạch chặt chẽ.
Khi mà cả lái xe, nhà xe và bến đều hiểu rằng.
Muốn được tiếp tục hoạt động thì công tác phòng chống dịch phải được đặt lên hàng đầu.
Chúng tôi cũng tăng cường công tác liên hệ cùng với cả các đơn vị vận tải.
Và trao đổi để họ tự chủ động trong công tác là phòng chống dịch của phương tiện.
Và luôn luôn trong tư thế sẵn sàng chuẩn bị phương tiện.
Về chất lượng cũng như là về các trang thiết bị cần thiết.
Để phục vụ trong cái thời gian mà khi mà được cơ quan quản lý nhà nước cho phép hoạt động trở lại.
Và đặc biệt lưu ý đến công tác là phòng chống dịch khử khuẩn tại các phương tiện.
Và nhắc nhở đối với cả nhân viên và hành khách đi xe.
Thực hiện nghiêm các yêu cầu 5K của Bộ Y tế.
Đặc biệt là trong các tình huống mà phát sinh.
Những cái người mà đi qua.
Có biểu hiện nghi nhiễm bệnh.
Chuẩn bị khu phòng cách ly.
Và nếu mà trong những trường hợp mà phát hiện ra các.
Trường hợp mà có nghi nhiễm.
Thì chúng tôi cũng sẽ có cái khu cách ly riêng biệt.
Trong khi chờ các lực lượng chức năng.
Đến để thực hiện các thủ tục y tế.
Bên cạnh công tác chủ động của các bến và các nhà xe.
Thì các đơn vị này cũng mong muốn.
Về phía các cơ quan chức năng.
Cần sớm có văn bản hướng dẫn cụ thể.
Trong việc quy định đối tượng được hoạt động.
Cũng như yêu cầu phòng chống dịch bắt buộc.
Đối với hành khách đi xe.
Sớm thống nhất quy định này giữa các tỉnh thành.
Để hoạt động vận tải khách có thể sớm hoạt động trở lại an toàn.
và thông suốt trong tình hình dịch bệnh.
Đang dần được kiểm soát tại nhiều tỉnh thành.
Cũng như số lượng người tiêm chủng vaccine ngày càng lớn.
Thưa quý vị, phóng nhanh vượt ẩu.
Trên đường phố nội đô.
Luôn tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông rất lớn.
Vì đa phần người điều khiển phương tiện.
Không thể lường trước được các chướng ngại vật.
Bất ngờ có thể xuất hiện giữa đường phố đông đúc.
Đoạn clip ngay sau đây được ghi lại.
Tại Hải Phòng sẽ cho quý vị và các bạn.
Thấy mức độ nguy hiểm của hành vi này.
Thông tin giao thông đáng chú ý khác.
Nghị định 100 2019 được ban hành.
Đã tăng mức xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với nhiều hành vi.
Tuy nhiên, một số hành vi vi phạm.
Vẫn có mức phạt chưa tương xứng.
Vì vậy mới đây, Bộ Giao thông Vận tải.
Vừa trình chính phủ sửa đổi.
bổ sung nghị định một triệu hai nghìn mười chín
Về quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực đường bộ, đường sắt.
Trong đó có đề xuất tăng mức phạt.
Đối với hành vi đua xe trái phép.
Bộ Giao thông Vận tải đề xuất tăng mức xử phạt.
Người đua xe mô tô, xe gắn máy, xe máy điện trái phép.
Từ 7 đến 8 triệu đồng.
Như quy định hiện hành là từ 10 đến 15 triệu đồng.
Đối với trường hợp đua ô tô trái phép.
Mức xử phạt cũng tăng từ 8 đến 10 triệu đồng.
Lên 20 hai mươi năm triệu đồng.
Đề xuất này xuất phát từ thực tế.
Thời gian qua, tại một số tỉnh thành phố.
Trên cả nước đã xảy ra tình trạng.
Sử dụng ô tô xe máy để đua xe trái phép.
Gây mất trật tự an toàn giao thông, an ninh trật tự.
Tối ngày 21 tháng 9 nhân dịp Tết Trung Thu.
Đồng thời là ngày đầu tiên là ngày đầu nới lỏng.
Giãn cách sau 2 tháng siết chặt.
Các ngả đường tiến về phố cổ.
Và trung tâm thủ đô tràn ngập người và xe.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Trong đó việc giữ khoảng cách.
Và các yếu tố về phòng dịch.
Cũng bị người dân chủ quan và lơ là.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại nhà thờ lớn.
Rất nhiều thanh thiếu niên tụ tập.
Túm năm tụm bảy.
Không giữ khoảng cách, thậm chí nhiều bạn.
Còn vô tư không đeo khẩu trang.
Lực lượng công an phường Hàng Trống.
Đã phải liên tục tuần tra nhắc nhở.
Tuy nhiên, tốp người này vừa được cơ quan công an.
Tuyên truyền, top 10 sau.
Lại tiếp tục tái diễn.
Phường Hàng Trống là địa bàn.
Trung tâm của Hoàn Kiếm.
Trong cái ngày hôm nay.
Lượng người phương tiện đổ về.
Rất là đông.
Trong cái thời gian nới lỏng này thì thực hiện.
Chỉ đạo của ban chỉ huy công an quận.
Công an phường Chống cũng như công an các phường.
Của Hoàn Kiếm đều tổ chức.
Cái chốt điểm.
Tuần tra kiểm soát.
Xử lý các trường hợp vi phạm.
Đặc biệt là trong cái lĩnh vực phòng chống.
Dịch bệnh covid 19.
Kết hợp với xử lý các vi phạm.
Trật tự giao thông, trật tự đô thị.
Trên địa bàn.
Trên nhiều tuyến phố.
Những dòng người tấp nập đổ ra đường.
Theo ghi nhận của phóng viên.
Tuyến Hàng Lược, Hàng Cân, Hàng Đường.
Hàng Bài, Trần Hưng Đạo.
Hay quanh bờ hồ Hoàn Kiếm.
Có hiện tượng giao thông ùn ứ.
Trong đó có rất nhiều thanh thiếu niên.
Vi phạm luật an toàn giao thông.
Điển hình là việc chở ba, chở bốn.
Không đội mũ bảo hiểm, phóng nhanh, vượt ẩu.
11 giờ đêm trên địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Ngoài những chốt công khai.
Nhằm đảm bảo an toàn giao thông.
Phòng chống đua xe gây dối trật tự công cộng.
Lực lượng công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Còn tổ chức nhiều tổ công tác tuần tra.
Mật phục như thế này.
Để ngăn chặn tình trạng này.
Công an quận Hoàn Kiếm cũng đã.
Triển khai các lực lượng.
Có lực lượng công khai.
Quân phục công khai.
Tuần tra và đôn đốc nhắc nhở.
Ngoài ra thì cũng đã triển khai.
Lực lượng hình sự cũng như.
Các lực lượng khác phối hợp để.
Tuần tra mật phục.
Các đối tượng này thường là thanh thiếu niên.
Giao động từ 15 đến 20 tuổi.
Các đối tượng khi.
Tổ tuần tra ra hiệu lệnh.
Yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Các đối tượng thường phóng xe bỏ chạy.
Gây nguy hiểm cho lực lượng.
Tham gia tuần tra cũng như người.
Tham gia giao thông.
Do vậy là quá trình tuần tra và kiểm soát.
Đối với các trường hợp này.
Chúng tôi thường lựa chọn.
Các cung đường và các khi.
Mà các đối tượng dừng đỗ.
Để chờ đợi nhau thì chúng tôi sẽ tiến hành kiểm tra.
Để đảm bảo an toàn.
Và khi bị lực lượng chức năng nhắc nhở.
Xử lý. Đây là lý do mà.
Các nam thanh nữ tú đưa ra.
Để biện hộ lý do của mình.
Tại hôm nay hết giãn cách mà hôm nay là Trung thu nên là bọn cháu đi ra đường để cho nó thoải mái lúc thôi nên là bọn cháu về luôn. Hôm nay em lên.

để cho nó thải máu lúc thôi

Quên mất. Em.

Em biết sai rồi.
Ngày Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16.
Chính quyền thành phố đã thực hiện nhiều biện pháp để siết chặt.
Khống chế sự lây lan của dịch bệnh.
Và bước đầu đã có kết quả.
Tuy nhiên, điều đó không đồng nghĩa.
Với việc thành phố đã an toàn.
Và sạch bóng Covid-19.
Khi người dân còn chưa nâng cao ý thức của chính mình.
Trong phòng chống dịch bệnh.
Thì mọi sự nỗ lực cố gắng suốt những ngày qua.
Của các cấp chính quyền.
Các y bác sĩ.
Lực lượng công an quân đội.
Và cơ quan chức năng khác.
Sẽ đổ xuống sông, xuống biển.